Công an thành phố Bến Tre phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tỉnh Bến Tre.
Vừa tiến hành bắt khẩn cấp đối với Lý Hồng Hạnh, trú tại huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Đang tạm trú tại thị xã Dĩ An của tỉnh Bình Dương về hành vi cướp tài sản.
Trước đó, Lý Hồng Hạnh tạo cho mình một tài khoản trên Facebook.
Lấy tên là Nguyễn Thanh Hùng, mạo danh là cảnh sát hình sự công tác tại công an tỉnh Bình Dương.
Và kết bạn với Nguyễn Thị Ngọc Kỳ.
Sau một thời gian hai bên có quan hệ tình cảm nam nữ.
Khoảng 2 giờ ngày 8 tháng 7 năm 2015, Hạnh hỏi mượn xe mô tô của Kỳ.
Nhưng Kỳ không đồng ý, Hạnh đã dùng dây dù đã chuẩn bị từ trước.
Trói tay chân Kỳ rồi mang nạn nhân bỏ vào phòng vệ sinh của nhà nghỉ.
Sau đó Hạnh cướp xe mô tô hiệu Airblade cùng hai chiếc điện thoại di động.
Và 1.400.000 đồng của Kỳ mang về Bình Dương.
Nạn nhân sau đó tự giải thoát cho mình rồi đến trình báo tại cơ quan công an.
Đấu tranh bước đầu, Lý Hồng Hạnh đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.